Lực lượng quản lý xuất nhập cảnh công an các địa phương đã nỗ lực hết mình để có thể phục vụ tốt nhất cho người dân. Tuy nhiên, tình trạng quá tải cục bộ vẫn xảy ra. Chính vì vậy, để tránh cảnh xếp hàng chen chúc, Cục Quản lý xuất nhập cảnh và công an các đơn vị địa phương khuyến cáo người dân có thể nộp hồ sơ trực tuyến để đăng ký cấp hộ chiếu. Để đăng ký hồ sơ cấp hộ chiếu trực tuyến, người dân có thể đăng nhập vào Cổng Dịch vụ Công Quốc gia hoặc Cổng Dịch vụ Công của Bộ Công an. Với việc triển khai cấp hộ chiếu qua dịch vụ công cấp độ 4, công dân có thể chủ động khai tờ khai đề nghị cấp hộ chiếu qua mạng Internet vào bất kỳ thời gian, địa điểm nào bằng các phương tiện có kết nối Internet mà không phải đến trực tiếp cơ quan xuất nhập cảnh để xếp hàng nộp tờ khai và chụp ảnh. Điều kiện để mà có được cái tài khoản trên cái cổng dịch vụ công quốc gia của chính phủ thì công dân là phải có cái số điện thoại và đăng ký bằng cái số căn cước công dân đó. Thì là trong.
điền đầy đủ thông tin
Quy trình cấp hộ chiếu phổ thông qua dịch vụ công mức độ 4. Truy cập cổng dịch vụ công quốc gia dịchvucông.gov.vn hoặc cổng dịch vụ công Bộ Công an dịchvucông.bocôngan.gov.vn. Đăng nhập, điền đầy đủ thông tin đề nghị cấp hộ chiếu theo mẫu, nhập địa chỉ thư điện tử, tải lên ảnh chân dung để in trên hộ chiếu.
Chọn hình thức nhận hộ chiếu, chuyển phát tận nhà hoặc đến cơ quan xuất nhập cảnh nhận trực tiếp.
Địa chỉ nhận hộ chiếu, thanh toán lệ phí trực tuyến khi được cán bộ tiếp nhận hồ sơ gửi yêu cầu.
Trường hợp người dân không đủ điều kiện sử dụng dịch vụ công mức độ 4 hoặc có nhu cầu nộp hồ sơ trực tiếp.
Khi áp dụng quy trình đăng ký, tiếp nhận, xử lý hồ sơ cấp hộ chiếu hiện hành.
Trong trường hợp công dân chưa nắm rõ hoặc còn vướng mắc trong quá trình đăng ký trực tuyến.
Lực lượng quản lý xuất nhập cảnh cũng bố trí sẵn cán bộ chiến sĩ trực hướng dẫn người dân tại trụ sở đơn vị.
trường hợp người dân không đủ điều kiện sử dụng dịch vụ công mức độ bốn hoặc có nhu cầu nộp hồ sơ trực tiếp

thì áp dụng quy trình đăng ký tiếp nhận xử lý hồ sơ trực tiếp